Ban tổ chức lễ hội đền Trần Nam Định cho biết, năm 2017, đền Trần sẽ phát ấn sớm hơn 30 phút so với năm 2016.
Nhằm tạo điều kiện cho những người ở xa về dự lễ có thể nhận ấn sớm hơn, hạn chế tình trạng quá tải tại các điểm phát ấn.
Theo kế hoạch, ban tổ chức lễ hội đền Trần Nam Định sẽ phát ấn bắt đầu từ lúc 5 giờ ngày 15 tháng Giêng.
Tại khu vực nhà giải vũ, nhà trưng bày và đền Trùng Hoa.
Đồng thời sẽ triển khai nhiều biện pháp hạn chế tình trạng chen lấn xô đẩy, ném tiền vào kiệu ấn.
Cương quyết xử lý triệt để các hoạt động lợi dụng lễ hội để trục lợi.

Xa cái khu vực rước kiệu hơn một chút nữa để người ta.

Ban tổ chức cũng bố trí thêm cán bộ ban quản lý di tích đền Trần chốt tại các ban thờ để thu dọn đồ lễ.
Và hướng dẫn người dân vào dân hương, phối hợp với các cơ quan chức năng.
Thành lập các đoàn kiểm tra liên ngành nhằm xử lý triệt để tình trạng lợi dụng lễ hội.
Để tăng giá hàng hóa dịch vụ, đổi tiền lẻ, các điểm trông giữ xe trái phép.
Xử lý nghiêm các đối tượng lợi dụng người già, người tàn tật, trẻ em đến khu vực lễ hội để xin tiền của khách.